Giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm. Đến 16 giờ ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,6 độ Vĩ Bắc, 112 độ Kinh Đông trên bờ biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Trong 24 cho đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 16 h ngày 16 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 108,1 độ Kinh Đông trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 90 km tính từ tâm bão.
Trong 48 cho đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ ngày 17 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20 độ Vị Bắc, 103,9 độ Kinh Đông trên đất liền khu vực Thượng Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 40 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10 và khiến cho biển động mạnh.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ có mưa rông mạnh, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh. Cấp độ rủi ro thiên tai do gió mạnh sóng lớn là cấp 1.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, nên trong đêm nay và ngày mai ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, sẽ có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 với những con sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét và biển động mạnh.
Cơn bão số 4 đã đổi hướng dịch chuyển sang hướng Tây Bắc và tiến về phía nước ta. Do ảnh hưởng của hán lưu ở rìa phía tây cơn bão, ngày hôm nay ở khu vực Bắc Bộ duy trì trạng thái nhiều mây, mưa rông xuất hiện rải rác ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Đến chiều tối và đêm nay mưa có khả năng mở rộng về diện và lượng cho toàn khu vực. Riêng đối với khu vực Đông Bắc Bộ có thể còn có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông. Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Từ đêm nay cho đến ngày 17 tháng 8, với ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với cơn bão số 4, thì Bắc Bộ xảy ra một đợt mưa lớn diện rộng với tổng lượng mưa cả đợt là từ 250 cho đến 350 mm.
Bà con cần tiếp tục theo dõi các bản tin cảnh báo tiếp theo để cập nhật tình hình cũng như có phương án phòng tránh kịp thời.
Về nhiệt độ, do trời chuyển nhiều mây hơn nên nhiệt ngày có xu hướng giảm xuống ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Phía Đông Bắc Bộ mức nhiệt sẽ là 30 cho tới.
Xuống đến khu vực Trung Bộ nằm ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới nên ban ngày khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho tới Thừa Thiên Huế.
Thời tiết duy trì trạng thái nhiều mây.
Tuy nhiên, mưa rào và rông chỉ diễn ra ở diện vài nơi và nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ xuống ngưỡng là 32 cho tới 35 độ.
Từ chiều tối nay cho đến ngày 17 tháng 8, mưa bắt đầu gia tăng trở lại cho khu vực Bắc Trung Bộ khi cơn bão tiến gần hơn đến khu vực nước ta.
Và khu vực có khả năng xuất hiện mưa to đến rất to.
Nền nhiệt đêm nay sẽ giao động chủ yếu từ 24 cho tới.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.